Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Vào ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Cường, 25.
Tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Trần Văn Trí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi cướp tài sản và giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 22 tháng 11 tại Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn chi nhánh sông Hàn, Cường và Trí ngụy trang dùng súng và dao chuẩn bị từ trước.
Uy hiếp nhân viên để lấy tiền. Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt.
Ông Thành đã bị Cường đâm trọng thương và không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã ngay lập tức có mặt.
Tổ chức lực lượng truy xét và bắt giữ được cả hai khi đang cố gắng lẩn trốn.
Trước hội đồng xét xử, Cường và Trí thành khẩn thừa nhận đã quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều không có khả năng chi trả nên cả hai nảy sinh ý định đặt mua hung khí trên mạng xã hội và cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Mạnh Cường mức án tử hình.
Trần Văn Trí 30 năm tù, cùng chung về tội cướp tài sản và giết người.